Mở đầu sẽ là những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 20 tháng 11, Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Một ô tô 7 chỗ tông 10 xe máy tại nút giao quốc lộ 1K đường số 5 thuộc phường Linh Xuân.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, khoảng 21 h 30 phút tối 19 tháng 11.
Nam tài xế lái ô tô đã tông vào 10 xe gắn máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Tại giao lộ quốc lộ 1K đường số 5 phường Linh Xuân, quận Thủ Đức.
Vụ việc khiến nhiều người bị thương phải nhập viện cấp cứu, các phương tiện bị hư hỏng.
Sau khi gây ra vụ tai nạn, tài xế đã rời đi, sau đó lên công an trình diện.
Theo đó, ông Lê Chí Hùng, 40 tuổi, ngụ quận 12, tp Hcm khai nhận là tài xế gây ra tai nạn.
Ông Hùng cho biết ô tô lúc đầu va chạm với một xe máy.
Sau đó xế hộp bị kẹt vô lăng nên lái lao sang trái, tông 10 xe máy đang dừng đèn đỏ.
Kiểm tra ông Hùng, lực lượng chức năng không phát hiện nồng độ cồn ma túy.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.